Sau phản ánh của truyền hình nhân dân về việc công ty cổ phần xi măng Vi Xem Sông Thao nổ mìn khai thác đá nguyên liệu.
Khiến đá bay vào nhà dân, gây rung chấn nứt hỏng nhà cửa, khiến người dân bất an, tập trung phản đối.
Đến nay, công ty đã cho dừng hoạt động nổ mìn tại vị trí dọc tuyến đường 314 cũ, gần với các khu dân cư.
Sau khi tiếp nhận phản ánh của người dân và qua báo chí về sự việc nổ mìn khai thác ảnh hưởng đến cuộc sống người dân.
Ủy ban nhân dân huyện Thanh Ba đã giao phòng Tài nguyên Môi trường, phòng Kinh tế Hạ tầng phối hợp kiểm tra tình hình thực tế tại khu vực mỏ khai thác đá. Trên cơ sở.
Thực trạng cũng như báo cáo của chính quyền địa phương xã Ninh Dân thì hôm nay chúng tôi đã giao cho cái phòng tài nguyên môi trường với lại kinh tế hạ tầng cùng với phối hợp để kiểm tra. Thứ nhất là kiểm tra về cái cự ly nổ mìn theo quy định. Cái thứ hai là cái phạm vi quy hoạch theo cái quy định như vậy. Nếu như thực sự có vấn đề thiệt hại mà xảy ra thì đương nhiên là cái việc đó phải hỗ trợ bà con nhân dân. Về phía công ty thì sau khi nắm bắt được tình hình như thế thì cũng đã tạm dừng cái việc nổ mìn ở cái khu vực tiếp giáp với phía nhà dân ấy, ở sát phía hàng rào tôn ấy. Và chúng tôi ngày hôm qua thì nổ khu vực phía xa, phía bên kia của cái hồ đá chứ không gần đấy. Hiện nay một số hộ vẫn đang dựng lán tập trung trước khu vực mỏ khai thác đá.
Của công ty cổ phần xi măng Vicem Sông Thao, chính quyền địa phương cho biết sẽ cùng công ty đến để trao đổi trực tiếp với người dân.
Trước mắt, Ủy ban Nhân dân huyện Thanh Ba đã yêu cầu phía công ty tạm dừng việc khai thác đá tại khu vực giáp ranh khu dân cư để bảo đảm an toàn tính mạng tài sản cho người dân.